Thưa quý vị, với quy mô đầu tư dự báo sẽ tăng lên 180 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Việt Nam được đánh giá là một trong 30 thị trường bán lẻ hấp dẫn nhất trên thế giới.
Vừa qua, công ty trách nhiệm hữu hạn Mega Market Việt Nam chính thức khai trương siêu thị bán lẻ đầu tiên.
Tại Việt Nam mang tên MM Supermarket, có tổng diện tích 7.000 m2 và số lượng hàng hóa đa dạng lên tới 10.000 mặt hàng.
Là nhà cung cấp thực phẩm cho gần 1 triệu khách hàng, gồm các nhà hàng khách sạn 5 sao, căng tin tại Việt Nam.
Hiện MM Mega Market đang vận hành 4 trạm trung chuyển thực phẩm.
Trạm trung chuyển rau củ quả Đà Lạt có vùng nguyên liệu rộng 250 ha.
Ha, trạm trung chuyển thủy hải sản sạch tại Cần Thơ đang cung cấp sản lượng gần 2 tấn mỗi năm.
Trạm trung chuyển thịt lợn tại Đồng Nai hiện cung cấp cho thị trường hơn 250 tấn thịt.
Trạm trung chuyển trái cây Bến Tre cũng vừa được công ty đưa vào vận hành từ cuối năm 2015.
Trong tháng 8 năm 2019, MM Mega Market Việt Nam đã chính thức ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác với Bộ Công Thương.
Về việc đẩy mạnh liên kết, tiêu thụ hàng hóa Việt Nam trong hệ thống phân phối của.
Đồng thời hỗ trợ xuất khẩu hàng hóa Việt Nam ra thị trường nước ngoài.